Thưa quý vị và các bạn, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra 24 vụ tai nạn giao thông đường thủy.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến tai nạn, nhưng đáng quan tâm là những vi phạm trong nạo vét luồng lạch.
Đã và đang uy hiếp nghiêm trọng đến an toàn giao thông các tuyến đường thủy.
Phòng Cảnh sát đường thủy, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Nhiều phương tiện từ các địa phương đổ về, cộng thêm hạ tầng đường thủy yếu kém.
Phương tiện chở quá tải đã dẫn đến những vụ tai nạn gần đây.
Ngoài ra, tình trạng duy tu, nạo vét luồng rạch không có kế hoạch, sai quy chuẩn về độ sâu.
Bố trí phương tiện vượt số lượng cho phép cũng đã uy hiếp đến an toàn giao thông đường thủy.
Tuy nhiên, việc xử lý các trường hợp vi phạm vẫn gặp nhiều khó khăn.
Bởi khi kiểm tra, nhiều giấy tờ liên quan đến phương tiện đã bị cơ quan chức năng các tỉnh thành lân cận tạm giữ.
Từ đầu năm đến nay, gần 420 trường hợp vi phạm như không bố trí đủ định biên thuyền viên.
Trang bị không đủ số lượng thiết bị chữa cháy theo quy định.
Không bố trí thuyền viên trông coi phương tiện khi phương tiện neo đậu.
Đã xử lý với tổng số tiền xử phạt trên 150 triệu đồng.